Nhằm học hỏi kinh nghiệm của Nhật Bản trong công tác phòng cháy chữa cháy, từ đó tăng cường hiệu quả phòng ngừa.
Ngăn chặn nguy cơ cháy nổ và bảo đảm thoát hiểm tại các nơi có nguy cơ cháy cao ở Việt Nam.
Đại học Xây dựng Hà Nội đã phối hợp với Đại học Khoa học Tokyo Nhật Bản đã tổ chức hội thảo.
Xây dựng an toàn phòng cháy, thoát hiểm tại Việt Nam và kinh nghiệm Nhật Bản.
Tại hội thảo, các chuyên gia đầu ngành của Việt Nam và Nhật Bản đã thảo luận chi tiết các vấn đề.
Về công tác phòng chống cháy nổ, những bất cập trong việc bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong kiến trúc xây dựng, về hiệu quả mối quan hệ giữa luật xây dựng và luật phòng cháy chữa cháy.
Trong luật phòng hỏa của Nhật Bản.
Việt Nam là một trong số các quốc gia có mật độ xây dựng nhà cao tầng tại đô thị cao trong khu vực Đông Nam Á.
Và rất nhiều nhà cao tầng chưa có sự chú trọng vào công tác phòng cháy chữa cháy cũng như cứu nạn thoát hiểm.
Đối với các tòa nhà cao tầng, càng lên cao, việc chữa cháy cứu nạn cứu hộ càng khó khăn.
Vì vậy, điều đầu tiên chúng ta cần phải nghĩ đến là phân khu các thang chống cháy, các khoang chống cháy.
Làm thu nhỏ các diện tích cháy, lúc đó việc cứu hỏa sẽ dễ dàng hơn rất nhiều.
Theo số liệu của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Chỉ tính riêng quý I và quý II năm 2018, cả nước đã xảy ra tổng cộng 1.453 vụ cháy nổ.
khiến 54 người thiệt mạng và.

Trong đó, tính riêng trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra 411 vụ cháy.
làm 4 người chết, 9 người bị thương.
Thiệt hại ước tính trên 263 tỷ đồng.
Cái vấn đề về an toàn, về phòng cháy chưa được quan tâm và chưa được quản lý tốt.
Và những người sử dụng ở trong các tòa nhà chung cư cũng như các khu ở.
Những cái ý thức trong cái việc ngăn ngừa phòng cháy.
Các cái thiết kế hiện nay cũng đã cho thấy là cũng có một số thiết kế chưa đảm bảo.
Về cái nguyên tắc phòng cháy và thoát hiểm.
Và các cái trang thiết bị cũng chưa có những cái việc kiểm tra định kỳ.
Cho nên là khi xảy ra sự cố thì rất nhiều các thiết bị là không làm việc.
Là một quốc gia có nhiều kinh nghiệm trong việc tập huấn kỹ năng phòng chống cháy nổ cho người dân.
Quy chuẩn thiết kế phòng cháy chữa cháy hiện đại.
Những bài học từ các chuyên gia đầu ngành về xây dựng luật phòng cháy chữa cháy của Nhật Bản.
Sẽ là kinh nghiệm quý cho Việt Nam trong công tác phòng cháy chữa cháy và thoát hiểm cứu nạn.